Dùng hung khí đâm phó chánh án Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị trọng thương.
Trần Văn Tuân sinh năm 1973, trú tại tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị ra quyết định khởi tố về tội giết người.
Tuân khai nhận do bức xúc về mức hình phạt tù do Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ tuyên phạt.
Tại tuyên tòa sơ thẩm vào ngày 19 tháng 12 năm 2023, phiên tòa thẩm án thẩm phán Nguyễn Văn Quý làm chủ tọa phiên tòa.
Tại phiên tòa này, Tuân bị tuyên phạt 3 năm tù giam về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Với tình tiết định khung bỏ chạy để trốn tránh trách nhiệm.
Trong quá trình xét xử, Tuân nhiều lần xin được cho hưởng án treo.
Nhưng xét tính chất và mức độ hành vi phạm tội của bị cáo, hội đồng xét xử đã giữ nguyên mức hình phạt tù giam.
Vào ngày 2 tháng 5, Tuân đã mang theo kéo đến phòng làm việc của ông Quý, đâm nạn nhân bị trọng thương.
Do được phát hiện kịp thời nên ông Quý không bị nguy hiểm tới tính mạng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Phong.
Sinh năm 2003, trú tại huyện Ninh Phước để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào đêm ngày 29 tháng 3, cho rằng anh Nguyễn Lê Quốc Vương và nhóm bạn anh Vương cười đều mình.
Nên Phong đã dùng dao tự chế chém vào vùng đầu anh Vương gây thương tích 13%.
Đang trong quá trình điều tra xác minh làm rõ vụ việc trên thì vào ngày 30 tháng 4.
Anh Trịnh Văn Song đến cơ quan công an thành phố trình báo về việc bị một nhóm thanh niên.
Mang theo hung khí đuổi đánh gây thương tích rồi bỏ chạy.
Qua quá trình điều tra, cơ quan công an xác định một trong những đối tượng gây thương tích cho anh Song là Nguyễn Văn Phong.
Với hành vi trộm cắp, Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1992, trú tại huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Qua quá trình điều tra xác định, Hùng quen biết với chị Phạm Thị Lập ở huyện Tam Dương.
Hiện đang thuê trọ tại thành phố Vĩnh Yên.
Đầu tháng 3 năm 2024, Hùng đến nhà trọ của chị Lập chơi rồi lấy trộm một chiếc nhẫn vàng.
Sau đó đem xuống Hà Nội bán được 34 triệu đồng.
Số tiền này Hùng sử dụng để mua xe máy và tiêu xài cá nhân.
Nguyễn Văn Hùng đã có một tiền án về tội cướp tài sản, bị Tòa án Nhân dân tỉnh Yên Bái xử phạt 10 năm tù giam.
Đối tượng chấp hành xong án phạt tù và ra trại vào tháng 2 năm 2021.
Vào khoảng 18 h ngày 8 tháng 5 tại tổ 3 phường Tân Lập, thành phố Thái Nguyên.
Đã xảy ra một vụ nổ khiến một người tử vong.
Nạn nhân là một nam thanh niên 25 tuổi trú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Theo người dân sinh sống gần hiện trường, nạn nhân mới đến thuê nhà được ít ngày.
Trong thời điểm xảy ra vụ việc, nạn nhân thực hiện việc săn chiết khí N2O, khí cười từ bình to sang bình nhỏ.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên đã có mặt tại hiện trường.
Nguyên nhân vụ nổ đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với bà Nông Thị Liên, trú tại huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn.
Về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu và tiến hành tiêu hủy 1,5 tấn xúc xích thành phẩm.
Không có giấy tờ hợp lệ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
trước đó vào ngày mười sáu tháng bốn lực lượng công an phát hiện xe ô tô màn biển kiểm soát hai mươi chín c tám mươi nghìn hai trăm mười một
Do bà Liên điều khiển chứa 100 thùng xúc xích không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm đếm có 28.800 chiếc xúc xích thành phẩm với tổng trọng lượng 1,5 tấn.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ phương tiện và tăng vật để xác minh làm rõ.
Vào ngày 3 tháng 5, UBND tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 50 triệu đồng.
Đối với bà Liên về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu, buộc tiêu hủy toàn bộ tăng vật vi phạm là 1,5 tấn xúc xích.
Chiều ngày 8 tháng 5, Ban kỷ luật Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF ban hành quyết định về việc tạm đình chỉ thi đấu.
Đối với 5 cầu thủ câu lạc bộ bóng đá Hồng Lĩnh Hà Tĩnh điều tra nghi vấn sử dụng chất cấm.
Cụ thể, tạm đình chỉ thi đấu cho đến khi có quyết định thay thế đối với 5 cầu thủ câu lạc bộ bóng đá Hồng Lĩnh Hà Tĩnh.
Gồm Nguyễn Trung Học sinh năm 1998, Nguyễn Ngọc Thắng sinh năm 2002.
Dương Quang Tuấn sinh năm 1996, Nguyễn Văn Trường sinh năm 2003, Đinh Thanh Trung sinh năm 1988.
Tại các giải bóng đá quốc gia thuộc Liên đoàn bóng đá Việt Nam quản lý tổ chức.
Do đã bị cơ quan cảnh sát điều tra thành phố Hà Tĩnh tạm giữ hình sự để điều tra nghi vấn sử dụng chất cấm.
Trước đó vào ngày 4 tháng 5 năm 2024, Công an tỉnh Hà Tĩnh tiến hành kiểm tra tại một khách sạn trên địa bàn.
Quá trình kiểm tra phát hiện có 10 đối tượng 5 nam 5 nữ đang có hành vi tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng.
Về các tội mua bán, tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Ba đối tượng gồm hai nữ và một nam, trú tại xã Quỳnh Lập, thị xã Quỳnh Mai và xã Tam Hợp, huyện Quỳ Hợp.
Các đối tượng này nằm trong đường dây mua bán, tàng trữ trái phép vật liệu nổ từ huyện Quỳ Hợp.
Về thị xã Hoàng Mai tiêu thụ.
Cơ quan công an đã thu giữ của các đối tượng 17 kg thuốc nổ công nghiệp, 100 kíp nổ và 35 mét dây cháy chậm.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau hơn một ngày xét xử và nghị án, sáng nay, ngày 8 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tuyên phạt.
Đối với bị cáo Phạm Ngọc Phượng, nguyên giám đốc Trung tâm Pháp y tỉnh Quảng Ngãi về tội nhận hối lộ.
Liên quan đến vụ án này có hai bị cáo gồm Nguyễn Bá Nhật, Đỗ Văn Thương.
Bị truy tố về tội môi giới hối lộ, ba bị cáo khác bị truy tố về tội đưa hối lộ.
Theo cáo trạng, bị cáo Phượng là giám định viên, giám đốc Trung tâm Pháp y tỉnh Quảng Ngãi.
Từ năm 2016 đến năm 2022, Phượng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn nhiều lần nhận tiền qua trung gian.
Từ các bị cáo Nhật Thương để làm nhiều bản kết luận giám định pháp y về bệnh tật giả.
Giúp cho các đối tượng đã bị kết án có đủ điều kiện được Tòa án Nhân dân xét chấp hành án phạt tù.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phạm Ngọc Phượng 4 năm 6 tháng tù về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo khác chịu mức án từ 1 năm 6 tháng tù đến 2 năm tù về tội môi giới, hối lộ và đưa hối lộ.
Trạm cảnh sát giao thông Crong Búc thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa phát hiện bắt giữ Nguyễn Đình Tịnh là đối tượng trộm cắp liên tỉnh.
Bước đầu thì tổ công tác làm rõ Tịnh đã trộm cắp chiếc xe đang lưu thông tại bãi biển An Bàng.
Ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam vào ngày 16 tháng 4 năm 2000.
Còn từ giữa tháng 9 năm 2023 đến nay, Tịnh đã từng gây ra 14 vụ trộm.
Trong đó thì có 5 vụ trộm xe mô tô, 5 vụ trộm túi xách bên trong có gần 9 triệu đồng.
Ba chiếc điện thoại di động và 4 vụ trộm điện thoại di động ở các thành phố có đông khách du lịch.
Như Nha Trang, Đà Nẵng, Hội An.
Đối tượng đã được bàn giao cho công an thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Tiền Luân.
Lê Duy, Lê Thị Phương Trâm, Phan Thị Kim Xuyến cùng chú trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và Nguyễn Quang Lợi quê tại tỉnh Bình Phước về tội cưỡng đoạt tài sản.
Nhóm đối tượng trên thì đã ép một khách hàng trú tại quận Bình Thạnh khi đến nhà hàng Nariba.
Đường Thái Văn Lung, phường Bến Nghé phải trả hơn 10 triệu đồng.
Gồm nhiều chi phí dịch vụ và thức uống phát sinh mà anh không yêu cầu sử dụng.
Khác với gói 40 đô la Mỹ một giờ đã được tư vấn ban đầu.
Nam khách hàng sau đó bị nhóm người trong quán Nariba hành hung, lột quần áo.
Quay video và đẩy ra ngoài đường.
Nạn nhân hốt hoảng xin vào bên trong rồi bị nhóm người tự ý lấy thẻ tín dụng.
Quẹt thanh toán 9,5 triệu đồng.
Công an thị xã Hoàng Mai của tỉnh Nghệ An vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với ba đối tượng về các tội mua bán, tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Ba đối tượng gồm hai nữ và một nam.
Trú tại xã Quỳnh Lập, huyện thị xã Hoàng Mai và xã Tam Hợp, huyện Quỳ Hợp.
Các đối tượng này nằm trong đường dây mua bán tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Từ huyện Quỳ Hợp về thị xã Hoàng Mai tiêu thụ.
Cơ quan công an thu giữ của các đối tượng 17 kg thuốc nổ công nghiệp.
Kíp nổ và 35 mét dây cháy chậm.